Còn tại Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Lân, 26 tuổi, ở xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước.
Mức án 16 năm tù về hai tội hiếp dâm và cướp tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 26 tháng 6 năm 2022.
Sau khi nhậu, Lân đi dạo bằng xe máy đến ngã ba quốc lộ 19 thuộc xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước.
Phát hiện một người phụ nữ 52 tuổi ở huyện Tuy Phước điều khiển xe máy đi một mình.
Nguyễn Tấn Lân áp sát, khống chế đe dọa, thực hiện hành vi hiếp dâm rồi cướp nữ trang của nạn nhân trị giá 15 triệu đồng.